Liên quan đến hoạt động xây dựng cầu đáy kính không có giấy phép xây dựng trong thắng cảnh cấp quốc gia Thung lũng tình yêu mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ngày 14 tháng 1, UBND tp Đà Lạt ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty cổ phần du lịch Thành Thành Công Lâm Đồng về hành vi xây dựng công trình không có giấy phép xây dựng.
Theo đó, Công ty Cổ phần Du lịch Thành Thành Công Lâm Đồng, đơn vị chủ đầu tư công trình cầu treo đáy kính bị xử phạt hành chính với số tiền 40 triệu đồng về hành vi xây dựng công trình không có giấy phép xây dựng. Có chủ trương mà chủ trương đó không triệt để là phải cái báo cáo tiền một cách.
Ngoài xử phạt hành chính, UBND thành phố Đà Lạt còn yêu cầu chủ đầu tư trong vòng 60 ngày phải khắc phục hậu quả, đồng thời ngưng thi công công trình, lập thủ tục đề nghị cấp phép xây dựng theo quy định.
Trường hợp cơ quan có thẩm quyền từ chối cấp phép hoặc sau khi được cấp phép xây dựng phải tháo dỡ toàn bộ phần công trình vi phạm.
Không phù hợp theo giấy phép xây dựng và nội dung thiết kế đã được phê duyệt.